Liên tiếp nhiều ngày qua do ảnh hưởng của sóng to và gió lớn, tuyến kè Gành Hào thuộc thị trấn Gành Hào, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu đã bị sạt lở nghiêm trọng, đe dọa cuộc sống của hàng trăm hộ dân tại đây.
Đáng lưu ý đây là lần sạt lở nghiêm trọng nhất kể từ 11 năm qua.
Sáng nay 14 tháng 2, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu và các ngành có liên quan họp bàn giải pháp khắc cố đê kè cửa biển Gành Hào, huyện Đông Hải và cửa biển phường Nhà Mát, thành phố Bạc Liêu nhằm tránh thiệt hại đến mức thấp nhất.
Đây là lần thứ ba trong hơn một năm qua, tuyến đê kè cửa biển thị trấn Gành Hào và cửa biển Nhà Mát của tỉnh Bạc Liêu bị sóng biển đánh sạt lở nghiêm trọng sau 11 năm đưa vào sử dụng.
Trước đó, trong khoảng thời gian từ 17 h đến 18 h ngày 13 tháng 2, hàng loạt cơn sóng cao từ 2 mét cho đến hơn 10 mét.
Vào thời điểm đỉnh triều cường lên cao, sóng lớn đánh phủ qua đỉnh kè, tràn nước vào bên trong, làm một số đoạn đường nội ô thị trấn Gành Hào bị ngập sâu, ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt của người dân nơi đây.
Tại vị trí cầu Rạch Vượt.
Nằm phía bên trong, giáp với kè thị trấn cửa biển Gành Hào, cách khu vực bị sạt lở khoảng 300 mét, cũng bị sóng đánh làm sập một bên móng cầu, làm gián đoạn phương tiện lưu thông qua lại.